các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 15 tháng 10, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 119,0 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.

Nước vô rất là sâu và đóng ngấm rất là nhiều ngày. Lực lượng giáo viên toàn nữ rất là mỏng, công tác vệ sinh là gặp nhiều khó khăn.
Được lực lượng công an và các thôn, lãnh đạo các thôn, các bậc phụ huynh cùng giáo viên tổng dọn vệ sinh ở điểm trường Xuân Lai.
Trong một ngày gần nhất để các cháu được đến trường.
Trước đó khi lũ tràn về, lực lượng đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Bình đã thành lập các đội công tác.
Đến với bà con nhân dân các vùng bị lũ, nhất là các vùng ngập sâu, chia cắt để giúp nhân dân vận chuyển tài sản, di rời đến nơi an toàn.
Tiếp tế lương thực như mì tôm, lương khô, nước uống, thuốc chữa bệnh thông thường và một số nhu yếu phẩm khác để bà con vượt qua khó khăn trước mắt.
Tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, ứng cứu các trường hợp người dân bị đau ốm, bệnh tật đi cấp cứu không kịp thời tại bệnh viện.
Sau khi lũ rút, lực lượng đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã thành lập 10 tổ xung kích về địa bàn cùng nhân dân khắc phục hậu quả.
tình hình hư lũ tại miền trung còn tiện biến phức tạp trong những ngày tới
những hoạt động giúp đỡ của người dân và các giai quan đơn vị trên địa bàn
trong và sau lúc đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã thành lập mười tổ xung kích về địa bàn
Và sau lũ của lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã góp phần giúp người dân hạn chế thiệt hại, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Hai đối tượng tổ chức hoạt động tín dụng đen chuyên cho người dân vay với lãi suất cắt cổ.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Hai đối tượng bị bắt là Trần Văn Nhất sinh năm 1993 và Trần Văn Đoàn sinh năm 1996.
Cả hai đều trú tại tỉnh Nam Định và thuê nhà tại thành phố Buôn Ma Thuột để hoạt động tín dụng đen.
Phương thức hoạt động của hai đối tượng là in các tờ rơi quảng cáo, ghi số điện thoại tại các nơi công cộng.
Để cho người dân có nhu cầu liên hệ vay tiền.
Khi người đến vay tiền thì hai đối tượng sẽ đến nhà xác minh hoàn cảnh rồi sau đó mới cho vay.
Sau đó chúng sẽ bắt người vay viết giấy vay nợ và dùng điện thoại di động quay video.
Người vay nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và gốc thì các đối tượng sẽ chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách.
Như hù dọa những người thân của người vay, xịt sơn, ném mắm tôm để khủng bố tinh thần.
Lãi suất mà các đối tượng cho vay từ 180% một năm đến 720% một năm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 25 bị cáo trong vụ đánh bạc.
Với quy mô lớn xảy ra vào tháng 6 năm 2019 tại xã Tân Cưới, nay là thị trấn Tân Cưới, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 30 phút.
Ngày 22 tháng 6 năm 2019, Cục Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã triển khai lực lượng bao vây.
Ập vào khống chế bắt quả tang 25 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất của bà Đào Thị Long trú tại xã Tân Cưới, nay là thị trấn Tân Cưới, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 8 con gà, 8 cặp cửa sắt và nhiều dụng cụ lắc tài xỉu.
Cùng số tiền trên 150 triệu đồng và nhiều tăng vật khác dùng để đánh bạc.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Bình Tân đã tuyên án 61 năm 9 tháng tù đối với 25 bị cáo.
Nhưng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Tân kháng nghị phúc thẩm tăng nặng và giảm nhẹ hình phạt đối với một số bị cáo.
Và một số bị cáo cũng đã làm đơn kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên tổng mức án là 46 năm 6 tháng tù đối với 25 bị cáo.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Hồng Lan.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại kế D32.
Cư xá Vĩnh Hội, phường 5, quận 4, tp Hcm về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Duyên.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại số 125B, khu phố 1, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,8 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Phục Hải Lam Sơn.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Gia Thạnh, xã Thạnh Ngãi, huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.